Ngày 18 tháng 4, Chủ tịch Hạ viện Mỹ Mike Johnson thông báo ông sẽ tiếp tục kế hoạch đưa loạt dự luật viện trợ riêng lẻ cho Ukraine, Israel và các đồng minh ở Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương ra bỏ phiếu, bất chấp sự phản đối của phe bảo thủ về việc hỗ trợ Ukraine.
Chủ tịch Hạ viện Mike Johnson cho biết các nhà lập pháp sẽ bỏ phiếu thông qua các dự luật viện trợ cho các lợi ích an ninh quốc gia của Mỹ và các đồng minh ở Israel, Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương và Ukraine vào tối ngày 20 tháng 4 tới.
Những dự luật này cũng sẽ được mang ra bỏ phiếu cùng với dự luật thứ tư bao gồm đạo luật Repo, dự luật TikTok, các lệnh trừng phạt và các biện pháp khác để đối đầu với Nga, Trung Quốc và Iran.
Các dự luật viện trợ trên do Ủy ban Ngân sách Hạ viện đề xuất với tổng giá trị hơn 95 tỷ đô la Mỹ.
Các dự luật đề cập đến gói viện trợ 61 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine, 26 tỷ đô la Mỹ dành cho Israel và 8 tỷ đô la Mỹ dành cho các đồng minh của Mỹ ở Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Nếu Hạ viện Mỹ thông qua các gói viện trợ trên, các dự luật sẽ được chuyển lên Thượng viện để biểu quyết thông qua.
Cũng trong ngày 18 tháng 4, Ngoại trưởng Mỹ Antonio Blinken đã nhấn mạnh Quốc hội Mỹ phải thông qua gói viện trợ quân sự mới cho Ukraine vì đây là nhu cầu khẩn cấp.
Phản ứng trước thông tin trên, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov ngày 18 tháng
Tuyên bố gói viện trợ mới của Mỹ cho Ukraine sẽ không làm thay đổi cục diện trên chiến trường mà Moscow cho là đang bất lợi cho phía Ukraine.